các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Còn nguy cơ diễn biến phức tạp, chính phủ và các địa phương đều khuyến cáo người dân ở lại, nhưng từ ngày 1 tháng 10 đến nay, lượng người rời 4 tỉnh Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương, Long An rất đông. Bộ Y tế hướng dẫn người đã tiêm vaccine hoặc đã khỏi.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé